Xã hội trên địa bàn, đặc biệt Lào Cai là tỉnh biên giới, có nhiều hoạt động giao thương kinh tế qua cửa khẩu. Xin được chuyển sang những tin tức khác liên quan đến ca mắc mới và tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Hiện nay, các biện pháp nới lỏng mới được áp dụng nhằm giúp thành phố Thâm Quyến cân bằng giữa ngăn ngừa và kiểm soát đại dịch với phát triển kinh tế và xã hội.
Tối 17 tháng 3, chính quyền thành phố Thâm Quyến thuộc tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc đã nới lỏng một phần các biện pháp phong tỏa.
Sau khi Chủ tịch nước này Tập Cận Bình nhấn mạnh tới sự cần thiết phải giảm thiểu tối đa tác động của đại dịch COVID-19 đến nền kinh tế.
Thành phố trung tâm công nghệ của Trung Quốc với 17,5 triệu dân này đã bị phong tỏa hoàn toàn từ ngày 13 tháng 3.
Tuy nhiên, theo thông báo mới nhất, những địa điểm được đánh giá đã đạt mục tiêu không COVID-19 trong cộng đồng tại 4 quận.
Và một đặc khu kinh tế của thành phố đã được cho nối lại hoạt động tại các công sở nhà máy và giao thông công cộng.
Theo dữ liệu của Ủy ban Y tế Quốc gia, Trung Quốc ngày 18 tháng 3 đã ghi nhận 4.365 ca mắc mới trong bối cảnh biến thể Omicron bùng phát.
Tạo ra đợt dịch COVID-19 tồi tệ nhất ở nước này.
Kể từ đầu năm 2020 đến nay. Việc phong tỏa chống dịch theo cách tiếp cận không COVID đã ảnh hưởng đến các thành phố cảng và công nghiệp lớn của Trung Quốc.
Cũng như làm giảm tăng trưởng kinh tế, khiến Bắc Kinh hồi đầu tháng phải thông báo mục tiêu tăng trưởng GDP 5,5%, mức thấp nhất trong nhiều thập kỷ.
Thông báo của Trung tâm Chỉ huy ứng phó COVID-19 của thành phố Thâm Quyến khẳng định các biện pháp nới lỏng mới được áp dụng.
Nhằm cân bằng giữa ngăn ngừa và kiểm soát đại dịch với phát triển kinh tế và xã hội tại đây.
Cảng Diêm Điền.
Có vị trí quan trọng trong vận tải đường biển toàn cầu, cũng nằm trong những quận được nới lỏng hạn chế.
Thông báo cũng cho biết thêm, dù diễn biến dịch tại Thâm Quyến vẫn nghiêm trọng.
Song nhìn chung tình hình vẫn có thể kiểm soát được và đến nay thành phố đã hoàn tất hai đợt xét nghiệm COVID-19 đại trà cho người dân.
Theo số liệu của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, Thâm Quyến đã ghi nhận 105 ca mắc mới trong ngày 18 tháng 3.
Thâm Quyến là điểm xuất phát trong chuỗi cung ứng của nhiều doanh nghiệp lớn toàn cầu, sản xuất đa dạng mặt hàng.
Từ điện thoại iPhone cho đến máy giặt, nhiều tập đoàn công nghệ lớn nhất Trung Quốc cũng đặt cơ sở ở đây.
Do đó, việc nới lỏng và dỡ bỏ phong tỏa một phần thành phố Thâm Quyến chỉ là một sáng một chiều.
Khi Covid đang hồi sinh ở Trung Quốc, nhà lãnh đạo của đất nước đã ra dấu hiệu rằng.
Trọng tâm của ông lần này là khắc phục thiệt hại tài sản thế chấp cho nền kinh tế khổng lồ của nó.
Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết sẽ giảm thiểu tác động kinh tế của đợt tăng đột biến COVID này.
tuyên bố của ông tập có thể giải quyết
Thể được coi là sự thừa nhận ngầm với tác động của chiến lược Zero Covid của Trung Quốc.
Và các biện pháp đóng cửa nghiêm ngặt của nước này đối với nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Trung Quốc đang đối mặt với đợt tăng COVID-19 lớn nhất kể từ đợt bùng phát đầu tiên ở Vũ Hán vào đầu năm 2020.
Và trọng tâm của nước này phần lớn vẫn là ngăn chặn đại dịch mà các nước khác đã quyết định chung sống.
Các nhà chức trách đã áp dụng nhiều biện pháp nghiêm ngặt để kiểm soát sự lây lan của virus.
Kể từ khi các trường hợp gia tăng trên khắp đất nước vào đầu tháng này.
Hàng chục triệu người đã bị phong tỏa dưới nhiều hình thức khác nhau.
Các doanh nghiệp bị đóng cửa và việc đi lại bị hạn chế ở một số trung tâm công nghiệp và công nghệ lớn.
Nhưng những hạn chế nghiêm ngặt đó đều phải trả giá.
Các nhà kinh tế đã dự đoán một tác động lớn đối với nền kinh tế Trung Quốc bởi các cuộc đóng cửa trên diện rộng.
Các nhà phân tích của Goldman Sachs ước tính ngày 17 tháng 3 rằng.
Việc khóa 30% Trung Quốc trong 4 tuần có thể làm giảm GDP khoảng 1 điểm phần trăm.
Trong khi đó, các nhà phân tích của Nomura tin rằng.
Chiến lược Zero Covid sẽ khiến Bắc Kinh khá khó đạt được mục tiêu tăng trưởng 5,5% trong năm 2022.
Lo ngại về cuộc khủng hoảng COVID hồi đầu tuần đã kích hoạt đợt bán tháo tồi tệ nhất đối với chứng khoán Trung Quốc.
Trong hơn một thập kỷ, khiến chính phủ phải vào cuộc để trấn an các nhà đầu tư và ngăn chặn đà trượt giá.
Ngay cả trước tuyên bố của ông Tập ngày 17 tháng 3 đã có những dấu hiệu cho thấy.
Chính phủ Trung Quốc không còn cảm thấy chứa đựng đại dịch có thể đến với cái giá phải trả là sự ổn định kinh tế.
Như vậy, ngay lúc này.
Nói không quá thì Chủ tịch Tập Cận Bình đã sẵn sàng thừa nhận tác động không nhỏ của COVID-19 tới Trung Quốc và nền kinh tế toàn cầu.
Bằng việc này, điều mà Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ thề rằng giảm thiểu thấp nhất tác động của COVID-19 đến nền kinh tế của nước này.
Vậy còn chiến dịch Zero Covid, nước này có tiếp tục nữa hay không vẫn phụ thuộc vào những quyết sách của Chủ tịch Tập Cận Bình.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể COVID-19 vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia, nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu,
Biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.